Những ngày qua tại khu vực miền Trung, mưa lũ đã làm thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Chỉ tính riêng tỉnh Quảng Bình, mưa lũ 3 ngày qua đã khiến một người chết, một người mất tích.
Hơn 14 nhà dân đã bị ngập sâu với mức nước từ 0,5 đến 3 mét.
Nhiều thôn bản bị cô lập và chia cắt hoàn toàn.
Toàn tỉnh có trên 800 hectare nuôi trồng thủy sản, trên 1.000 hectare hoa màu.
Hơn 300 hectare cây trồng hàng năm và hàng nghìn gia súc gia cầm bị chết do nước lũ.
Toàn bộ hơn 1.800 hộ dân tại rốn lũ xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh đã bị cô lập hoàn toàn.
Đoàn công tác do Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đã vào kiểm tra tình hình.
Tặng mì tôm, lương khô và nước sạch để động viên bà con.
Lực lượng chức năng đã di rời 266 hộ dân ở khu vực nguy hiểm.
Đồng thời rà soát các điểm có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Sẵn sàng các phương án di rời người dân đến nơi tránh trú an toàn.